Khi có lực lượng cảnh sát giao thông đứng khắp các chốt để phân làn tuyến. Còn khi người dân vì ý thức, vì đường đông, vì nhiều lý do khác mà chèn đầu xe, lấn làn vào làn riêng của BRT. Khi việc xử phạt người vi phạm tham gia giao thông chưa nghiêm.
Khi hệ thống giao thông kết nối phụ trợ còn thiếu và yếu.
Khi ý thức hợp tác để xây dựng hệ thống giao thông tiện ích.
Giảm bớt ủn tắc giao thông của người dân còn chưa cao.
Thì xe buýt nhanh sẽ khó nhanh như kỳ vọng của các cơ quan quản lý.
Mong muốn của dân cũng như là của mọi người là muốn là cái gờ.
Để mà cái giải làm giải phân cách giữa xe buýt nhanh và giao thông bình thường.
Thì nó sẽ có một cái gờ cao hơn một chút nữa.
Để cái thứ nhất là ô tô cũng không lấn sang.
Cái thứ hai nó xe máy bà con đi nó có một cái ý thức.
Giao thông của Hà Nội hiện nay thì không thể đạt được cái tốc độ.
Mà theo cái mong muốn của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Hiện nay là trên giao thông thì những cái làn mà dành riêng cho xe buýt nhanh.
Thì mọi có.
thì mọi quốc gia giao thông thì mọi quốc gia giao thông
Đi vào.
Xe buýt nhanh thì mình cái tiêu chí không chỉ là chạy nhanh.
Mà trước hết là cái tiêu chí phục vụ phải là an toàn.
Và người dân đi được thoải mái, thuận lợi.
Thưa ông, một trong những điều khiến cho xe buýt nhanh khó có thể nhanh được.
Đó là do ý thức của những người cùng tham gia giao thông.
Hay là do sự tính toán chưa khoa học của các nhà quản lý?
Khi mà đưa vào sử dụng tuyến xe buýt này?
Cái câu hỏi này của bạn rất là hay.
Như tôi ở đầu chương trình tôi đã nói.
Thực ra các nhà quản lý.
Cái BAT, cái giải pháp mà vận tải khối lượng lớn.
Nó phải đi đồng bộ với các giải pháp.
Về quản lý nhu cầu phương tiện cá nhân nữa.
Và khi mà đưa vận hành vào.
thì chúng ta phải có những giải pháp
Ví dụ như chúng ta quản lý chặt.
Về cái tốc độ tăng trưởng phát triển phương tiện cá nhân, đặc biệt ô tô con và xe máy.
Sau đó thì chúng ta mới đưa vào vận hành khai thác.
Nhưng mà cái BAT nó lại đi trước.
Cái lộ trình của cái quản lý nhu cầu phương tiện cá nhân.
Dẫn đến là hiện nay cái mà BIT đang đi.
Hiện nay đang như bạn đang trên mạng.
Rất nhiều cái hình ảnh.
Mà cũng tương đối là phản cảm, chỉ một người xe máy thôi.
Đứng ở làn của buýt nhanh.
Thì toàn bộ cả một cái hệ thống.
Một chuỗi nó sẽ bị dừng lại.
Thì cái này thì chúng ta.
Cái sự chuẩn bị khi đưa BAT vào khai thác thì cái.
Thực ra đấy cái lỗi của nhà quản lý.
Chúng ta chưa có tuyên truyền sâu rộng.
Chưa mở những cái mà chiến.
Chiến dịch mà tuyên truyền.
Nó đi sâu vào người dân.
Đáng lẽ khi trước khi đi vào khai thác.
chúng ta phải có cái chiến dịch đấy trước
Chuẩn bị ít nhất phải 6-7 tháng.
Thì khi đó người dân mới thấm nhuần.
Và hiểu được thế nào.
Là cái lợi ích của cái VAT.
Thì tôi nghĩ cái này là cái mà chúng ta cần phải.
Giờ khi đưa vào khai thác rồi.
Đang khai thác thử vận hành một tháng.
Chúng ta tiếp tục chúng ta phải tăng cường.
Xin được tiếp tục câu chuyện về ý thức của người dân.
Dường như là những lãng phí trước đó của các nhà chờ.
Rồi sự thiếu kết nối đồng bộ.
Và sự chèn ép của các phương tiện tham gia giao thông khác.
Khiến cho nhiều người đi xe ban đầu.
Chỉ vì tò mò.
Và thiếu hợp tác khi cùng tham gia giao thông.
Thực sự là với bản chất tôi là chuyên gia.
Tôi rất lo cái chuyện mà hiện nay.
Người dân đang một tháng miễn phí.
Người dân đang đi vì sự tò mò.
Người dân đang đi về sự thích thú, về sự khám phá một cái mới vì.
Và một những cái gì đấy nó mới xảy ra.
Thì người chúng ta theo hội chứng đám đông.
Rất là nhiều người đi.
Nhưng mà qua cái mà tôi thực sự bản thân tôi khi chưa bước chân lên đi.
Thì tôi có ý thức được như thế.
Nhưng sau khi tôi đi thử.
Và tôi cũng thử một cái test.
Rất nhanh là ở cái nhà chờ.
Ở các điểm ví dụ như là Kim Mã.
Rồi nhà chờ trên phố Lê Văn Lương kéo dài.
Đặc biệt các em sinh viên.
Sau khi tôi hỏi thì các em rất là thích thú.
Và tôi khẳng định là khi mà khai thác hiệu quả.
Xong cái một tháng chúng ta chạy thử.
Thì số lượng hành khách nó giảm cũng không đáng bao nhiêu cả.
Và nó sẽ là khả thi.
Nếu mà chúng ta tổ chức tốt tuyến này.
Tuy nhiên là việc bắt các phương tiện khác.
Nhường hẳn một nửa đường.
Và thậm chí là cấm.
Một số phương tiện khác tham gia.
Thì rõ ràng là để tạo thuận lợi cho tuyến.
Xe buýt nhanh BRT, liệu điều này có công bằng không?
Khi mà tất cả người dân đều có quyền.
Bình đẳng như nhau.
Mặc dù ở phần đầu chương trình thì ông đã có chia sẻ câu chuyện ở Đài Loan rồi.
Thực ra là cái sự mà bạn nói.
Cái mà ưu tiên cho buýt nhanh.
Thì trên thế giới đều như thế hết.
Thì bạn đi rất nhiều.
Tất cả nếu mà ở trên thế giới còn buýt nhanh là làn đường là đường riêng.
Và xe buýt có quyền đi với tốc độ.
Đúng như tốc độ thiết kế.
Còn ở Việt Nam chúng ta thì cái.
Cái mà chúng ta hy vọng tới thì sau này sẽ được.
Còn hiện nay với cái khả năng hiện nay.
Thì chúng ta làm được đoạn nào là hay đoạn đấy.
Và với cái cũng cái mà ở đây.
Cũng là một cái là đứng dưới.
Góc độ một người dân.
Thì chúng ta cũng nên tuân thủ.
Cái phân luồng giao thông của nhà quản lý.
Để làm sao tạo một cái thói quen văn minh đô thị.
Để tiệm cận với văn minh đô thị trên thế giới.
Để giúp cho cái Hà Nội.
Giảm ùn tắc.
Nó sẽ bước hơn.
Dần dần thay đổi hơn.
Nói như ông thì rõ ràng mô hình phương tiện xe buýt nhanh.
Đang rất được ủng hộ.
Ở trên thế giới, nhưng mà tại sao khi mà về nước ta?
Thì lại có nhiều ý kiến trái chiều đến vậy?
hiện nay cái phương án tổ chức giao thông của chúng ta
Nó quá phức tạp.
Vì trên thế giới là toàn những làn.
Không phải hỗn hợp.
Còn chúng ta làn hỗn hợp với số lượng xe máy ô.
Chúng ta quá nhiều.
Dẫn đến là khi nhà quản lý đưa vào phân luồng giao thông của tuyến này.
Thì rất nhiều chuyên gia vào đều bó tay hết.
Và không thể nào.
Làm tổ chức nó tốt được.
Và sau khi đó thì Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Đã họp với chuyên gia của World Bank thế giới.
Và đưa ra được cái phương pháp, giải pháp.
Giống như là gọi là xe buýt lai.
Nghĩa là nó lai giữa cái buýt nhanh.
Và biết thưởng.
Thì bạn thấy là nhiều tốc độ trong khu vực vành đai 3.
Thì xe buýt chạy tương đối chậm.
Còn lại ngoài khu vực vành đai 3.
Xe buýt chạy đúng với nghĩa là xe buýt nhanh.
Thì tôi nghĩ là cái này chúng ta sẽ dần dần.
Và sau khi mà trong tương lai.
Tiến tiệm cận tới.
Thì sau khi chúng ta giải pháp đồng bộ.
Chúng ta phát triển khối lượng lớn về tàu điện.
Trên cao tàu điện ngầm này.
Và một số tuyến xe buýt nhanh nữa.
Và đặc biệt là cải tạo lại.
Mà cái câu hỏi hồi nãy của bạn tôi cũng quên chưa trả lời.
Là một số cái bit thường chạy cùng ở đây.
Thì Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Cùng với Tổng vận tải Hà Nội.
Đã ngồi rà soát lại.
Và đã cắt bớt cái trùng tuyến với cái tuyến này.
Thì tôi nghĩ là lượng cái xe buýt dần dần.
Nó sẽ bit thường chạy trên này nó sẽ giảm đi.
Thì nó cũng dành cho một số những cái làn đường.
Cho các phương tiện khác.
Thì tôi hy vọng là trong tương lai.
Thì cái tuyến BRT này sẽ là thực hiện.
Là BAT đúng như theo chuẩn của quốc tế.
Trong tương lai thì ông có cho rằng là.
Tuyến xe buýt nhanh sẽ tồn tại phát triển.
Và dần dần thay thế các tuyến xe buýt cũ không ạ?
Tôi nghĩ là với cái quy luật phát triển đô thị.
Mà hiện nay trên thế giới.
Thì tất cả vận tải khối lượng lớn sẽ thay đổi.
Toàn bộ những cái xe buýt hiện nay.
Nếu mà nói thay đổi toàn bộ.
Thì không phải mà thay đổi một phần lớn.
Còn lại cái xe buýt thường chỉ đóng vai trò.
Là kết nối giữa các tuyến lại với nhau.
Ví dụ tuyến đường sắt trên cao.
Rồi tuyến tàu điện ngầm và tuyến BRT với nhau.
Chứ còn xe buýt thường sẽ nhường bước cho loại hình này.
Hiện nay điều gì ở tuyến xe buýt nhanh BRT mà ông còn e ngại?
Thực ra cái e ngại nhất của tôi hiện nay.
Cái tình trạng phương tiện cá nhân.
Nó quá đông đúc ở trên tuyến này.
Và cái nữa là cái phương tiện mà cái dọc cái tuyến này.
Thì quá nhiều khu đô thị.
Mà quá khu đô thị cao tầng.
Dẫn đến là cái mật độ.
Mà phương tiện cá nhân lưu thông ở trên này.
Nó quá nhiều.
Dẫn đến là cái sự mà dành làn đường riêng cho xe buýt.
Trong một số đoạn nào đấy.
Đặc biệt giờ cao điểm thì cực kỳ khó khăn.
Thế nên nhà quản lý cũng như là cái nhà khai thác ấy.
Chúng ta phải quan tâm, chú tâm đến những cái nút giao.
Và những cái nhà chờ làm sao chúng ta điều chỉnh lại cho hợp lý.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Tuyến xe buýt nhanh BRT là kỳ vọng của chính quyền Hà Nội.
Nhằm hướng đến hệ thống giao thông văn minh và tiện ích.
Giảm bớt phương tiện cá nhân khi tham gia giao thông.
Tuy nhiên, rõ ràng bên cạnh những điểm tiện ích của tuyến xe buýt này.
Vẫn còn tồn tại một số bất cập cần sớm được giải quyết.
Có như thế thì tuyến xe buýt này mới có thể góp phần giải quyết.
Ùn tắc giao thông hiện nay trên địa bàn của thủ đô.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Tâm điểm cũng đã hết.
Kính chào tạm biệt.